Thời gian gần đây tại Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp có nhiều diện tích lúa mất trắng do bị vỡ đê.
Hiện tại còn nhiều diện tích đang tranh thủ cắt sớm để chạy lũ.
Lẽ thường lúa cắt sớm sẽ giảm chất lượng, thương lái ít mua hoặc giảm giá thành từ 1.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, ở những diện tích liên kết với các công ty, giá vẫn giữ theo hợp đồng.
Do ảnh hưởng của nước lũ nên diện tích lúa này thu hoạch sớm hơn lịch của công ty đưa ra 5 ngày.
Thu hoạch sớm nên năng suất giảm, chất lượng lúa cũng giảm.
Tuy nhiên do có liên kết bao tiêu với công ty cổ phần giống cây trồng Cửu Long nên giá lúa vẫn ổn định. Ví dụ ở bên ngoài á, ta mua chỉ có 4 ngàn, 4 ngàn mấy, 4 rưỡi là cao rồi. Bởi vậy cũng lo ở bên công ty là sợ không thu.
Nếu mình cắt lúa xanh sợ không thu. Nhưng mà hiện tại công ty cũng cứu cho bà con cũng hết mình. Như em ở đây cắt lúa cũng vẫn xanh, mà công ty cũng vẫn mua đúng giá. Nếu như ở cánh đồng bên kia sông, giá lúa bán cho thương lái chỉ hơn 4.000 đồng một kg.
Thì ở đây giá lúa được tập đoàn Lộc Trời bao tiêu thu mua là 5.400 đồng một kg.
Mặc dù thu hoạch sớm hơn 5 ngày, năng suất giảm hơn so với cùng kỳ.
Tuy nhiên giá lúa cao nên ông Bùi Văn Út cũng có lợi nhuận khoảng 10 triệu đồng một hectare.
Thì nói chung mấy bên đó thì thương lái bên ngoài thì cò lái ghe đồ thì nó ép rồi.
Bây giờ nói chung thì bên đó phải chịu thôi, vì nước chạy lũ mà đâu có để chậm trễ được.
Sớm ngày nào thì tốt ngày đó.
Cái này là hợp đồng với công ty là bền vững luôn, không bao giờ công ty chốt giá rồi.
Công ty không bao giờ mà bớt lại nông dân, dầu có sụt cũng không bao giờ bớt.
Nếu mà thu hoạch sớm như vậy thì chất lượng lúa chắc ăn sẽ giảm.
Nhưng mà nếu mà giảm trong cái mức có thể cho phép được.
Thì tập đoàn Lộc Trời sẵn sàng thu lúa về với giá như.
Ban đầu cho bà con nông dân mình là sẽ không giảm giống như những thương lái ở ngoài.
Vụ thu đông năm 2018, huyện Tháp 10 xuống giống trên 36.000 hectare.
Trong đó có gần 6 hectare liên kết bao tiêu với các công ty, doanh nghiệp, đạt gần 17% diện tích.
Khi liên kết bao tiêu với các công ty, người dân được hưởng lợi về kỹ thuật.
Hỗ trợ kinh phí, ổn định đầu ra. Do vậy diện tích tăng theo từng năm. Trong năm.
Năm 2018, toàn huyện Tháp Mười có gần 21 hectare liên kết bao tiêu.
Tăng gần bốn.
Hectare so với năm 2015.